Để tăng cường hiệu quả phòng chống dịch bệnh COVID-19, việc đi lại của người dân tại Hà Nội sẽ được kiểm soát chặt chẽ hơn nữa.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành văn bản số 2562 về việc siết chặt việc cấp và sử dụng giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Theo công điện số 18 vào ngày 6 tháng 8 năm 2021 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo đó, người đi đường xuất trình kèm theo căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân, lịch trực, lịch làm việc, văn bản phân công nhiệm vụ của cơ quan đơn vị.
Ubnd tp đề nghị các cơ quan đơn vị, đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội trung ương trên địa bàn thành phố.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 17 và công điện số 18 của Chủ tịch UBND thành phố, bố trí cán bộ công chức viên chức người lao động.
Sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà, chỉ những người được phép mới đến làm việc trực tiếp trong trường hợp thật sự cần thiết.
Như là trực chiến đấu, trực cơ quan, xử lý tài liệu mật và các nhiệm vụ cấp thiết khác theo yêu cầu nhiệm vụ.
Đối với các cơ quan tổ chức đơn vị đoàn thể thuộc thành phố, người đứng đầu đơn vị có trách nhiệm quản lý chặt chẽ cán bộ công chức viên chức người lao động.
Cam kết về việc đảm bảo các quy định về phòng chống dịch, chịu trách nhiệm về việc cán bộ công chức viên chức người lao động.
Gây lây nhiễm dịch bệnh do không chấp hành các quy định phòng chống dịch bệnh, không lập kế hoạch hoạt động.
Phân công công tác, cấp giấy đi đường không đúng đối với đối tượng và sử dụng giấy đi đường sai mục đích.